Trong những năm qua, công tác phòng chống ung thư ở tỉnh Điện Biên đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Đóng góp vào kết quả chung của chương trình mục tiêu quốc gia về phòng chống ung thư.
Trong vòng 5 năm trở lại đây, hoạt động phòng chống ung thư đã được triển khai tại 100% xã.
Phường, thị trấn trên địa bàn tỉnh. Việc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Điện Biên trở thành bệnh viện.
Vệ tinh của các bệnh viện tuyến trên, trong đó có Bệnh viện K Trung ương, đã tạo cơ hội và điều kiện.
Thuận lợi để bệnh viện nâng cao năng lực, trình độ chuyên môn trong công tác khám và điều trị ung thư.
Đồng thời mạng lưới phòng chống ung thư được thiết lập tại tất cả các tuyến huyện.
Các xã đều có cán bộ phụ trách hoạt động phòng chống ung thư tại cộng đồng.
Có thể nói là đối với bệnh ung thư ở Điện Biên thì qua cái chương trình mục tiêu phòng chống ung thư.
Thì cái số lượng người bệnh ung thư tại cộng đồng được khám sàng lọc và phát hiện ngày càng.
Tăng qua các năm. Theo số liệu thống kê, trung bình mỗi năm tại Điện Biên có hơn 600 lượt bệnh nhân ung thư được khám và điều trị.
Trong đó ung thư về phế quản, phổi là hay gặp nhất.
Các bệnh ung thư đường tiêu hóa như ung thư dạ dày, ung thư gan, ung thư đại trực tràng.
Thì có chiều hướng gia tăng nhanh từ 13,2% vào năm 2013 lên 40,9% vào năm hai nghìn mười tám.
Chính vì vậy, mặc dù các trang thiết bị phục vụ chuyên môn đã được quan tâm đầu tư.
Song vẫn còn thiếu so với nhu cầu thực tế khám và điều trị của bệnh nhân. Trong thời gian tới, trong cái đề án bệnh viện vệ tinh cũng như là cái chương trình mục tiêu quốc gia về phòng chống bệnh ung thư thì tiếp tục nhận được sự quan tâm nhiều hơn nữa.
Của Đảng ủy Ban giám đốc Bệnh viện K và phòng chỉ đạo tuyến Bệnh viện K tiếp tục đào tạo cho chúng tôi các cái kỹ thuật. Chúng tôi cũng đề nghị trong thời gian tới thì dựa vào cái hệ thống telemedicine của bệnh viện đã được trang bị thì sẽ kết nối với Bệnh viện K Trung ương.
Chúng tôi có thể có các buổi hội chẩn trực tuyến với bệnh viện K cũng như cập nhật kiến thức từ cái chương trình này.
Trước đây, cái tỷ lệ người dân tới khám phát hiện ung thư ở giai đoạn muộn thường chiếm tới trên.
Có những loại trên 80% và hiện tại đang có xu hướng giảm dần.
Và thay vì đó là cái lượng người bệnh.
Tới khám và phát hiện sớm nhiều hơn, tỷ lệ nhiều hơn.
Điện Biên là một trong những tỉnh còn gặp nhiều khó khăn.
Ở các huyện vùng sâu vùng xa của tỉnh Điện Biên, dân trí và chất lượng cuộc sống của người dân còn thấp.
Sự hiểu biết cũng như khả năng tiếp cận dịch vụ y tế rất hạn chế.
Vì vậy, việc phát hiện sớm ung thư là hết sức cần thiết.
Với những nỗ lực của ngành y tế trong công tác phòng chống ung thư thời gian vừa qua tại tỉnh Điện Biên.
Bước đầu đã tạo ra sự thay đổi tích cực trong nhận thức của người dân đối với căn bệnh ung thư.
Nhờ đó nhiều trường hợp đã được phát hiện sớm và điều trị hiệu quả.